Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Do ngài Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu, đang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Do Thủ tướng Techo Hun Sen dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đây là sự kiện quan trọng thể hiện sâu sắc mối quan hệ giữa hai nước.
Tổng Bí thư bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu mà Đảng, nhân dân Campuchia.
Chính phủ Hoàng gia và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay. Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui.
Thủ tướng Hun Sen đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai đảng.
Làm nòng cốt thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước và nhân dân hai nước.
Bày tỏ cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ giúp đỡ to lớn, quý báu, vô tư, trong sáng, kịp thời.
Có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Campuchia trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cứu đất nước và nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng, ngăn chặn chế độ diệt chủng quay trở lại.
Cũng như trong sự nghiệp hòa hợp dân tộc, xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Thủ tướng Hun Sen đã thông báo với Tổng Bí thư về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu, bày tỏ sự chia sẻ với những thiệt hại và mất mát của nhân dân các tỉnh miền Trung Việt Nam do lũ lụt gây ra.
Khẳng định dù tình hình thế giới có thay đổi như thế nào thì quan hệ Việt Nam Campuchia cũng không thể thay đổi.